Cũng liên quan đến cuộc khủng hoảng tại Trung Đông, khoảng 70 thành phố của Mỹ đã thông qua nghị quyết về xung đột hiện nay tại dải Gaza.
Trong đó thì phần lớn kêu gọi Israel và phong trào Hồi giáo Hamas ngừng bắn.
Theo một báo cáo phân tích công bố ngày 31 tháng 1, ít nhất 48 thành phố tại Mỹ đã thông qua các quyết định mang tính biểu tượng.
Kêu gọi Israel chấm dứt ném bom xuống dải Gaza, trong khi 6 thành phố khác bày tỏ ủng hộ lập lại hòa bình.
Ít nhất 20 thành phố đã lên án vụ tấn công ngày 7 tháng 10 năm 2023 của lực lượng Hamas vào lãnh thổ Israel.
Sự kiện đã dẫn đến cuộc xung đột đang diễn ra hiện nay.
Hầu hết các nghị quyết kêu gọi ngừng bắn đã được thông qua tại các bang được coi là sân nhà của Đảng Dân Chủ.
Và điều này được cho là sẽ gây thêm sức ép cho Tổng thống Joe Biden trong cuộc tổng bầu cử vào tháng 11 tới.
Trước đó, chính quyền của Tổng thống Biden đã phủ quyết nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về kêu gọi ngừng bắn tại dải Gaza.
Theo Washington, nghị quyết này mất cân bằng và xa rời thực tế.
Đồng thời sẽ không tạo ra thay đổi tích cực trên thực địa.
Chính quyền của ông Biden nhiều lần khẳng định Israel cần bảo vệ sinh mạng dân thường.
Và nhắc lại sự ủng hộ của Mỹ đối với giải pháp hai nhà nước.